Tham gia bảo hiểm xã hội mang lại những lợi ích như thế nào đối với người dân?
Đây là chủ đề chính của buổi giao lưu trực tuyến được Báo Nhân dân phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức vào chiều nay.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã thẳng thắn chia sẻ, giải đáp những thắc mắc, câu hỏi của người dân.
Bạn đọc về những lợi ích khi tham gia chính sách bảo hiểm xã hội, giải pháp để tăng độ bao phủ bảo hiểm xã hội với lực lượng lao động phi chính thức.
Hướng tới mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân, khắc phục những bất cập của chính sách bảo hiểm nói chung và bảo hiểm tự nguyện nói riêng, cải cách chính sách thời gian tới.
Đồng thời cũng giúp các nhà hoạch định chính sách hoàn thiện hơn cải cách về bảo hiểm xã hội trong thời gian tới.
Qua buổi tọa đàm cũng nêu rõ những thành tiệu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam trong thời gian qua, đồng thời chỉ rõ những khó khăn, hạn chế còn tồn đọng của ngành bảo hiểm.
Từ đó xây dựng triển khai những biện pháp khắc phục nhằm bảo đảm quyền lợi tối ưu nhất cho người dân.
Nội dung của chương trình được tường thuật trên báo Nhân dân điện tử tại địa chỉ www.nhandan.com.vn.